Chuyển sang các tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Ngô Thái Thi, sinh năm 2007.
Trú tại thành phố Bạc Liêu để điều tra về hành vi giết người.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, Ngô Thái Thi có quen biết với một phụ nữ sinh năm 2002.
Hiện đang tạm trú tại nhà trọ trên địa bàn phường 1 thành phố Bạc Liêu.
Vào chiều ngày 28 tháng 8, khi nghe tin bạn của mình bị một người đàn ông là hàng xóm sang chơi.
Và có hành vi sảm sỡ.
Thi đã rủ thêm hai người bạn mang theo hai dao tự chế tìm người đàn ông trên để xử lý.
Đến nơi, Thi dùng dao chém người đàn ông này và gây thương tích nặng.